Tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Cùng khởi động dự án thúc đẩy cải cách và nâng cao năng lực kết nối của doanh nghiệp nhỏ và vừa do USAID tài trợ.
Cụ thể, dự án thúc đẩy cải cách và nâng cao năng lực kết nối của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sẽ phối hợp cùng với các chương trình của Văn phòng Chính phủ và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Trong cải thiện hệ sinh thái kết nối chuỗi cung ứng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và nâng cao năng lực cho các hiệp hội doanh nghiệp trong việc hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Kết nối các doanh nghiệp nhỏ và vừa với những doanh nghiệp hàng đầu sẽ thúc đẩy tầm nhìn.
Về tăng cường khả năng cạnh tranh kinh tế khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Đồng thời hỗ trợ mục tiêu mở rộng tăng trưởng bao trùm theo định hướng thị trường và do khu vực tư nhân dẫn dắt.
Dự kiến dự án sẽ được thực hiện trong 5 năm với tổng kinh phí 22,1 triệu đô la.
Từ nguồn ODA không hoàn lại của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.